những người gặp phải hội chứng covid kéo dài dai rằng bao gồm đau cơ mệt mỏi dối loạn giấc ngủ và gặp phải vấn đề về sức khỏe tâm thần

khó khăn hơn trong vận động tập thể thao và nhìn chung chất lượng cuộc sống giảm sút hơn
Còn được chụp chiếu kiểm tra chức năng phổi, chụp CT và bài tập đi bộ 6 phút. Nhìn chung, các F0 khỏi bệnh này sức khỏe yếu hơn so với lúc chưa mắc COVID-19 cho tới tận 2 năm sau đó. Những người gặp phải hội chứng COVID kéo dài dai dẳng, bao gồm đau cơ, mệt mỏi, rối loạn giấc ngủ và gặp phải vấn đề về sức khỏe tâm thần. Các F0 nặng cần phải đến trợ thở khi nhập viện điều trị thường gặp di chứng ở phổi lâu hơn so với những bệnh nhân khác. Các F0 khỏi bệnh gặp phải triệu chứng COVID kéo dài dai dẳng, thường xuyên phải đi khám ở bệnh viện nhiều hơn so với thời kỳ trước khi đại dịch xảy ra, khó khăn hơn trong vận động tập thể thao và nhìn chung chất lượng cuộc sống giảm sút hơn. Khi quay trở lại làm việc, không rõ có đạt năng suất như lúc trước khi trở thành F0 hay không.
Còn dữ liệu trước đó công bố trong nghiên cứu trên khoảng 1.276 bệnh nhân nhập viện điều trị COVID-19 ở Vũ Hán giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2020 cho thấy.
F nhập viện khỏi bệnh gặp tình trạng sức khỏe tồi tệ hơn so với người không mắc covid mười chín.
Khoảng một nửa các F0 nhập viện thời kỳ đầu đại dịch ở Vũ Hán gặp các vấn đề về sức khỏe cho tới tận 12 tháng sau đó dù đã khỏi bệnh.
Một vài người trong số này còn hư hại chức năng phổi và gặp những bất thường ở phổi.
Nghiên cứu đăng tải trên Leysen cho thấy một vài F0 có thể gặp phải triệu chứng COVID-19 kéo dài dai dẳng hàng tuần, thậm chí là hàng tháng sau khi nhiễm virus.
Hậu Covid-19 có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng ta dù nặng hay nhẹ.
Vì vậy, nếu quý vị và các bạn có những dấu hiệu của hậu Covid-19, hãy đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Theo trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của WHO, bà Maria Van Kerkhove, khoảng 700 ca nhiễm dòng phụ BA4 đã được phát hiện ít nhất tại 16 quốc gia.
Và 300 ca nhiễm BA5 được phát hiện ở ít nhất 17 quốc gia trên thế giới.
Bà Van Kerkhove cho biết, dù hai dòng phụ này không gây nguy hiểm hơn so với biến thể Omicron, nhưng lại lây lan nhanh hơn.
WHO vẫn đang theo dõi chặt chẽ BA4 và BA5 để xác định xem liệu hai dòng phụ này có thể dần vượt qua BA2 để trở thành dòng gây bệnh chủ đạo trên thế giới hay không.
Và hiểu hơn về cách thức lây lan các dòng phụ tại những quốc gia từng trải qua làn sóng dịch bệnh do BA2.
Hiện BA4 và BA5 đang được phát hiện nhiều nhất ở Nam Phi.
Theo dữ liệu từ Cơ quan An ninh Y tế Anh, UKHSA công bố hồi tuần trước, tính đến ngày 5 tháng 6, Nam Phi ghi nhận 395 ca nhiễm dòng BA4 và 134 ca nhiễm dòng BA5.
bà vankykov cho biết dòng phụ này không gây nguy hiểm hơn so với biến thể omicron nhưng lại lây lan nhanh hơn
bà vankykov cho biết dòng phụ này không gây nguy hiểm hơn so với biến thể omicron nhưng lại lây lan nhanh hơn
Tính đến ngày 7 tháng 5. Hiện dòng phụ BA2 vẫn đang là dòng gây bệnh chủ đạo tại Mỹ, chiếm khoảng 56,4% tổng số ca mắc mới được phân tích chuỗi gen trong tuần nêu trên.
Bà Van Kerkhove cho rằng số ca nhiễm dòng BA.2.121 sẽ tiếp tục tăng do tốc độ tăng số ca nhiễm dòng này đang cao hơn tốc độ tăng số ca nhiễm dòng BA.
Nhưng tỷ lệ nhập viện ở các bệnh nhân nhiễm dòng này không khác so với dòng ba 2.
WHO tiếp tục kêu gọi các chính phủ giám sát chặt chẽ tình hình lây lan các dòng phụ BA.2.121, BA.4, BA.5 và những biến thể mới có thể xuất hiện trong tương lai.
Tổ chức này tái khẳng định cần tiếp tục duy trì các hệ thống giám sát, thực hiện xét nghiệm và phân tích chuỗi gen để kịp thời phát hiện bất thường và đánh giá đúng tình hình dịch bệnh.
Phát ngôn viên của Tổng thống Hàn Quốc Kang In-sun cho biết mới đây rằng Tổng thống Yoon suk yeol có kế hoạch cung cấp cho người dân Triều Tiên vaccine COVID-19 và các vật tư y tế khác.
Các trường hợp nghi nhiễm nCoV được cho là đang tăng mạnh ở Triều Tiên do đợt bùng phát lớn gần đây.
Chúng tôi sẽ tổ chức các cuộc thảo luận với phía Triều Tiên về thông tin chi tiết. Hãng thông tấn Triều Tiên.
KCNA trước đó đưa tin, nước này ghi nhận 350.000 trường hợp có triệu chứng sốt từ cuối tháng 4 và 6 người đã chết, trong đó có một người nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện chưa rõ các ca tử vong còn lại có phải do COVID-19 hay không.
KCNA đưa tin, các cơ quan y tế đang nỗ lực thiết lập các hệ thống xét nghiệm, điều trị và tăng cường khử trùng.
Quan chức Hàn Quốc cho biết, tình hình dịch COVID-19 ở Triều Tiên có thể tồi tệ hơn so với báo cáo.
Chúng tôi biết nhiều hơn những gì đã được công bố. Tình hình nghiêm trọng hơn nhiều.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki trước đó cho hay, Mỹ chưa có kế hoạch lập tức chia sẻ vaccine COVID-19 với Triều Tiên khi được hỏi về thông tin nước này bùng phát đợt dịch đầu tiên.
Psaki cũng nhấn mạnh, Triều Tiên nhiều lần từ chối hỗ trợ từ COVAX, chương trình chia sẻ vaccine COVID-19 toàn cầu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cuối năm ngoái thông báo vận chuyển vật tư y tế thiết yếu phòng chống COVID-19 nhằm mục đích dự trữ chiến lược cho Triều Tiên qua cảng Đại Liên ở Trung Quốc.
Triều Tiên đã nhiều lần từ chối đề xuất viện trợ vaccine từ WHO, Trung Quốc và Nga.
Các chuyên gia nói rằng, với 25 triệu dân chưa được tiêm vaccine COVID-19, cùng với cơ sở hạ tầng y tế hạn chế, Triều Tiên sẽ phải vật lộn để đối phó với đợt bùng phát lớn.
Đợt bùng phát cũng có thể làm trầm trọng thêm tình hình lương thực vốn đã khó khăn của đất nước, vì lệnh phong tỏa sẽ cản trở cuộc chiến toàn lực chống hạn hán và huy động lao động.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm nay, ngày 14 tháng 5 đến hết ngày 15 tháng 5.
Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ chiều 15 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp do mưa lớn kéo dài nhiều ngày trước đó.
Từ ngày 15 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển mát, vùng núi có nơi chuyển lạnh, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ, vùng núi có nơi từ 17 đến 19 độ.
Từ chiều ngày 15 tháng 5, trên đất liền chuyển gió, chuyển hướng đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ chiều tối ngày 15 tháng 5, ở vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Từ ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Thủ đô Hà Nội đêm nay 14 tháng 5 đến hết ngày 15 tháng 5 có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Từ đêm 15 tháng 5 trời chuyển mát, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trước khi đón không khí lạnh từ đêm nay, sáng ngày 14 tháng 5, ở khu vực vùng núi Trung du Bắc Bộ và khu vực vùng núi phía Tây của Thanh Hóa.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông, với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm trong 24 h, có nơi trên 100 mm trong 24 h.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Phú Thọ phổ biến từ 70 đến 120 mm trên 24 giờ, có nơi trên 150 mm.
Theo ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sau đợt gió mùa đông bắc sắp tới.
Trong tháng 5, miền Bắc vẫn có những đợt không khí lạnh yếu, hoạt động gây mưa rào và rông.
Dự báo từ nay đến cuối tháng 5 và đầu tháng 6, nền nhiệt ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có xu hướng thấp hơn trung bình nhiều năm.
Phải đến nửa cuối tháng 6, tháng 7 và nửa đầu tháng 8, miền Bắc và Bắc Trung Bộ mới bước vào chính hè, với các đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt có thể xảy ra.
Mùa hè năm nay được nhận định là ít gay gắt và kéo dài như mùa hè năm 2020, 2021.
Dự báo về tình hình thời tiết như trên, hy vọng sẽ giúp quý bà con và người dân chuẩn bị những phương án để kịp thời ứng phó.